Nhân dịp đầu xuân năm mới, lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế đã tới thăm, tặng quà cho các đồng bào chiến sĩ ở vùng biên giới tiếp giáp với nước bạn Lào để động viên tinh thần bà con và các chiến sĩ nơi vùng biên.
Thay mặt Đảng bộ, chính quyền nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đã chúc Tết Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc sống ở huyện biên giới A Lưới.
Đồng thời đánh giá cao những nỗ lực mà chính quyền địa phương đã thực hiện để người dân biên giới có cái Tết ấm no, sung túc.
Lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế mong muốn cán bộ, chiến sĩ vùng biên giới tiếp tục thực hiện tốt những chủ trương chính sách, phong trào tỉnh đang thực hiện.
Phải gần dân nhiều hơn nữa để kịp thời nắm bắt tâm tư nguyện vọng của nhân dân để kịp xử lý giải quyết sự vụ.